Tòa án nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Bùi Hữu Phước.
Trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long về tội giết người.
Theo cáo trạng, Phước và nạn nhân cùng chú tại địa phương, chung sống với nhau như vợ chồng.
Bị mẹ ngăn cản, nạn nhân đã đề nghị chấm dứt mối quan hệ với Phước.
Nhưng đối tượng không đồng ý và đòi tự tử.
Đến tối ngày 22 tháng 8, Phước đến và ngủ lại nhà nạn nhân.
Chờ đến nửa đêm thì lấy dây điện có chuôi cắm vào ổ điện để cả hai cùng chết.
Rất may cầu dao tự động ngắt điện.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tuyên phạt Bùi Hữu Phước 16 năm tù về tội giết người.